Học tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành thị là 155.000 đồng một học sinh trên tháng, tăng 45.000 đồng so với năm 2017-2018. Học sinh theo học tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn nông thôn là 75.000 đồng một học sinh một tháng, tăng 20.000 đồng.
Học sinh theo học tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn các xã miền núi là 19.000 đồng một học sinh một tháng, tăng 5.000 đồng.
ủy ban nhân dân thành phố hà nội khẳng định mức thu học phí đề xuất tăng so với năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Nằm trong khung quy định của chính phủ, góp phần huy động nguồn lực từ sự đóng góp của người dân.
Việc điều chỉnh tăng mức thu học phí này không làm ảnh hưởng đến các đối tượng học sinh thuộc hộ nghèo, cận nghèo, học sinh diện chính sách.
Vì các đối tượng này đã được hưởng chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập theo quy định của Trung ương.
Tuy nhiên, dù học phí tăng nhưng nguồn kinh phí chi thường xuyên cho giáo dục mầm non và phổ thông công lập trên địa bàn thành phố.
Vẫn chủ yếu từ ngân sách nhà nước.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có quyết định điểm chuẩn trúng tuyển bổ sung vào lớp 10.
Trung học phổ thông công lập và xét tuyển nguyện vọng 3 năm học 2018-2019 cho 35 trường trên địa bàn thành phố.
Đây là những trường đã tuyển sinh đợt 1 nhưng còn chỉ tiêu.
Đa phần các trường có điểm chuẩn bổ sung thấp hơn điểm chuẩn đã công bố từ 0,5 đến 1 điểm.
Trong đó có những trường top đầu như trường Trung học phổ thông Thăng Long với điểm chuẩn mới là 49.
Giảm 0,5 so với điểm chuẩn đợt 1, Yên Hòa 49 điểm, giảm 1 điểm so với điểm chuẩn đợt 1.
Những học sinh đạt điều kiện sau khi hạ điểm chuẩn có thể nộp hồ sơ bổ sung ngay.
Sau ngày 5 tháng 7.
Trong số 35 trường có điểm chuẩn bổ sung thì 6 trường được Sở Giáo dục Đào tạo cho phép tuyển nguyện vọng 3.
Trước đó, chiều ngày 29 tháng 6, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội công bố điểm chuẩn lớp 10.
Các trường trung học phổ thông khối không chuyên.
Theo đó, điểm chuẩn nhiều trường giảm từ 1 đến 3 điểm so với năm trước.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có buổi họp báo thông tin về việc giải quyết.
Xử lý xe ba bánh tự chế, xe thương binh trên địa bàn Hà Nội.
Theo đó, thành phố Hà Nội.
Hiện có khoảng hơn 4.000 xe ba bốn bánh tự chế đang hoạt động.
Tuy nhiên, chỉ có khoảng hơn 30 xe đã đăng ký.
Được phép lưu hành để phục vụ nhu cầu đi lại của thương binh.
Theo ông Vũ Hà, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thành phố Hà Nội đã có chủ trương hạn chế xe ba bánh, xe tự chế.
Tuy nhiên, hiện nay các lực lượng liên ngành vẫn đang nghiên cứu.
Đề xuất phương án liên quan đến vấn đề này.
Hiện lực lượng công an thành phố và các ngành chức năng đang triển khai.
Việc xử lý xe ba bánh chở hàng sai quy định, xe ba bánh cũ nát gây nguy hiểm.
Xử lý đối với các phương tiện vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phát huy những kết quả đã đạt được và kinh nghiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành.
Ngay từ đầu nhiệm kỳ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã luôn chỉ đạo.
Đôn đốc các sở ban ngành và địa phương.
Trung triển khai nhiệm vụ, giải pháp theo tinh thần các nghị quyết của Trung ương và thành phố.
Ban hành sớm kế hoạch, chương trình hành động nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Nhờ vậy, kinh tế xã hội của thủ đô 6 tháng đầu năm 2018 đã đạt được những kết quả nổi bật.
Khẳng định Hà Nội với vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước.
Mời quý vị theo dõi những tổng hợp ngay sau đây.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Thu hút đầu tư tiếp tục tăng, tổng vốn đầu tư xã hội tăng 9,9% so với cùng kỳ.
Ước đạt 128,9 nghìn tỷ đồng.
Các tổ chức tín dụng trên địa bàn hoạt động tốt, bảo đảm cung ứng vốn cho sản xuất kinh doanh.
Giá cả hàng hóa và dịch vụ ổn định, công nghiệp, thương mại và du lịch tăng mạnh so với cùng kỳ.
Nông nghiệp phát triển tốt, hướng vào chất lượng đã cho thấy sự nỗ lực và quyết tâm chính trị của thành phố.
Được cụ thể hóa, mang lại những hiệu quả thiết thực.
Với một cái tinh thần bình tĩnh, thận trọng, bài bản, kiên trì, khoa học, đồng bộ và quyết liệt.
Thành phố đã thực hiện triển khai nghiêm túc, đồng bộ các chỉ đạo của Trung ương.
Các nghị quyết của Quốc hội, của Chính phủ và đồng thời có nhiều đổi mới.
Các công việc được triển khai đồng bộ ngay từ đầu tháng đầu.
Vấn đề thứ ba là các việc nóng, việc yếu được ưu tiên tập trung chỉ đạo giải quyết.
Vấn đề thứ tư là chúng ta cũng đã có đánh giá kỹ tình hình thực tế.
Đúng nhu cầu nguyện vọng của nhân dân, của doanh nghiệp.
Của cán bộ công chức để chủ động xây dựng các kế hoạch triển khai quyết liệt.
Theo số liệu công bố, tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn 6 tháng đầu năm.
Theo phương pháp tính mới tăng 7,07%, theo phương pháp cũ tăng 7,74%.
Trong đó, hầu hết các nhóm ngành tăng cao hơn cùng kỳ, sản xuất công nghiệp đạt kết quả tích cực.
Chỉ số sản xuất công nghiệp ước tăng 8%, cao hơn mức 6,07% của 6 tháng năm 2017.
Thị trường hàng hóa và dịch vụ tăng cao hơn mức cùng kỳ.
Tổng mức lưu chuyển hàng hóa bán ra và doanh thu dịch vụ ước đạt 1,181 nghìn tỷ đồng.
Tăng 10,14%, cùng kỳ là 7,2.
Ngành du lịch của thủ đô cũng tiếp tục tăng mạnh, công tác an sinh xã hội.
Vệ sinh môi trường luôn được chú trọng.
Đặc biệt, thành phố tiếp tục tập trung cải thiện môi trường và thu hút đầu tư.
Tích cực khuyến khích khởi nghiệp và khởi nghiệp sáng tạo.
Đây được coi là tiềm năng quan trọng giúp được kinh tế thủ đô phát triển mạnh.
Về kinh tế thì chúng ta tiếp tục duy trì được cái tốc độ tăng trưởng kinh tế khá và ổn định. Chúng ta đánh giá là tốc độ tăng trưởng kinh tế là 7,23% và mục tiêu của nghị quyết của chúng.
Ta đặt ra là 7,3 đến 7,8% và cơ cấu kinh tế thì chuyển dịch tích cực theo cái hướng là tăng cái tỷ trọng dịch vụ, công nghiệp và nông nghiệp. Cái thứ hai trong kinh tế là môi trường đầu tư.
công tác thu hút đầu tư năm hai nghìn mười bảy và thủ tướng rất khen ngợi hà nội
Trường và thu hút đầu tư. Thì vừa rồi Ủy ban nhân dân thành phố chúng ta cũng đã tổng kết đánh giá cái công tác thu hút đầu tư năm 2000.
Cũng rất khen ngợi Hà Nội. Thế như vậy là chúng ta triển khai cái thu hút đầu tư năm 2018. Đấy là cái việc thứ nhất.
Cái việc thứ hai ấy, chúng ta tập trung phát triển để chúng ta khuyến khích cái khởi nghiệp và khởi nghiệp sáng tạo.
Đây là hai cái nội dung có thể nói là mới trong cái nửa nhiệm kỳ vừa qua.
Tại hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội ghi nhận những tín hiệu đáng mừng trong 6 tháng đầu năm.
Song các đại biểu cũng chỉ rõ những bất cập như trên địa bàn.
Vẫn còn nhiều dự án để đất hoang hóa nhiều năm.
Khiến người dân bức xúc.
Tiềm năng, thế mạnh về lĩnh vực nông nghiệp của Hà Nội vẫn chưa được khai thác hết.
Chưa có nhiều thương hiệu nông nghiệp mạnh.
Tiến độ đầu tư xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia mới đạt 2,5% so với mục tiêu đề ra.
Cùng với đó, tiến độ đầu tư xây dựng các dự án xã hội hóa giáo dục còn chậm.
Tình trạng thiếu trường học tại các khu đô thị chậm được khắc phục.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo, đến năm 2020, Hà Nội còn thiếu 314 trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Số lượng trường không chỉ thiếu mà chất lượng cũng chưa được bảo đảm.
Khi tỷ lệ trường được công nhận đạt chuẩn quốc gia hiện quá thấp.
Về lĩnh vực môi trường, tỷ lệ xây dựng trạm xử lý nước thải tại các cụm công nghiệp còn thấp.
Việc xử lý chất thải rắn chưa hiệu quả.
Các đại biểu cũng kiến nghị thành phố có biện pháp khẩn trương để đẩy mạnh việc xử lý nước thải.
Bảo đảm vệ sinh môi trường. Đối với Sóc Sơn ấy, thì cũng báo cáo các đồng chí là chúng tôi cũng chỉ xin có ba cái kiến nghị. Cái thứ nhất ấy, thì cũng rất mong.
Các đồng chí sớm đẩy nhanh cái tiến độ khởi công cái nhà máy xử lý rác thải tại khu công nghiệp liên hợp xử lý rác thải Nam Sơn.
Thì đây là một vấn đề báo cáo các đồng chí là đồng chí Chủ tịch thành phố trước Hội đồng nhân dân thì cũng đã thông tin.
Và bà con thì qua cái tiếp xúc cử tri vừa rồi thì cũng rất là mong mỏi sớm có cái khởi công.
Thì cái này thì chúng tôi cũng được biết là thành phố cũng đang tiến hành một cách rất là tích cực.
Thế nhưng cũng rất mong muốn là trong cái nửa nhiệm kỳ cuối này nếu các đồng chí khởi công được và hoàn thành được thì tốt.
Và nếu không thì cũng khởi công để.
Cái nhà máy nó hiện hữu.
Có thể nói với sự chỉ đạo sâu sát của các cấp ủy Đảng, chính quyền, sự cố gắng của toàn thể nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2018 của thủ đô đã đạt được kết quả tích cực.
Nhiệm vụ trong 6 tháng cuối năm còn rất nặng nề.
Thành phố sẽ tiếp tục yêu cầu các sở, ban ngành, quận, huyện tích cực phối hợp chặt chẽ.
Nhằm triển khai hiệu quả các nghị quyết, chương trình công tác của thành ủy, tăng cường đối thoại với nhân dân.
Giải quyết kịp thời các vướng mắc phát sinh, tích cực cải cách hành chính, hỗ trợ doanh nghiệp.
Tạo tiền đề vững chắc để hoàn thành nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tại Hà Nội, do tốc độ đô thị hóa nhanh cùng với tình trạng dân cư đông đúc.
Quỹ đất eo hẹp khiến cho vấn đề nhà ở ngày càng trở nên cấp thiết.
Để đáp ứng tốt nhu cầu nhà ở của.
Người dân và hướng tới phát triển đô thị bền vững thì việc phát triển đô thị nén là một xu hướng tất yếu.
Tuy nhiên, để phát triển đô thị bền vững thông qua mô hình đô thị nén.
Thì hệ thống cơ sở hạ tầng, hệ thống quy hoạch, mật độ xây dựng cần được đồng bộ và có những tính toán hợp lý.
Có như vậy, việc hướng tới phát triển đô thị bền vững tại Hà Nội mới phát huy được hiệu quả.
Theo thống kê, tính đến cuối năm 2017, Việt Nam có khoảng 813 đô thị.
Với mức độ đô thị hóa là 37.
Thành phố Hà Nội với dân số khoảng 8 triệu người, lượng dân đổ về ngày càng tăng.
Cùng với đó, diện tích đất ngày càng hạn hẹp khiến áp lực về nhà ở ngày càng lớn hơn.
Chính vì thế, theo các chuyên gia, việc phát triển mô hình đô thị nén được xem là giải pháp tất yếu.
Để giải quyết nhu cầu về nhà ở cho người dân tại Hà Nội.
Trên lý thuyết, việc phát triển mô hình đô thị nén có tác động tích cực về môi trường đô thị.
Tăng hiệu quả sử dụng đất, giảm lưu lượng giao thông và lượng khí thải.
Đóng góp hiệu quả trong việc phát triển đô thị bền vững.
Tuy nhiên, việc xây dựng nhà cao tầng tại Hà Nội hiện nay được xem là nguyên nhân.
Dẫn đến ủn tắc giao thông, ngập úng và nhiều những hệ lụy khác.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
Mật độ dân số trên 1 hecta bao nhiêu là chấp nhận được.
Đô thị nén nó không có lỗi gì hết. Vấn đề của người ta chúng ta ứng xử thế nào thôi.
Khi mà chúng ta làm đô thị nén là chúng ta giải phóng mặt bằng để bù đắp lại những cái chức năng chúng ta đang thiếu.
Cây xanh, khoảng không gian, mở rộng đường, nhưng mà chúng ta phải quan tâm tới xung quanh.
Để vô đô thị nét đi bằng cái gì? Nước có đủ hay không? Thoát nước được hay không? Điện có hay không?
Chúng ta phải có chiến lược của nó.
Theo đánh giá của các chuyên gia, hệ thống cơ sở hạ tầng, quy hoạch ở các đô thị lớn tại Việt Nam nói chung.
Và Hà Nội nói riêng còn rất nhiều vấn đề bất cập trong việc quy hoạch và quản lý đô thị.
Như số lượng những khu đô thị mới đạt chuẩn còn rất hạn chế, nhiều dự án nhà cao tầng chưa phù hợp.
Dịch vụ tiện ích trong các khu nhà ở cao tầng cũng là một vấn đề cần bàn đến.
Chất lượng kết cấu hạ tầng tại các đô thị vẫn còn thấp, dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông diễn ra ngày càng nghiêm trọng.
Vấn đề về cấp thoát nước, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ khi có sự cố cũng là vấn đề nhức nhối trong thời gian gần đây.
Bên cạnh đó, còn rất nhiều công trình được xây lên thuần túy chạy theo lợi nhuận, không chú trọng đến chất lượng cuộc sống.
Môi trường, khí hậu, nhiều nhà cao tầng chưa đáp ứng đầy đủ như vấn đề giao thông, các hoạt động giải trí, khu vui chơi.
Vấn đề hiện nay bức xúc nhất là vấn đề kẹt xe hoặc là vấn đề giao thông hay là những vấn đề mà mưa thì bị ngập úng.
Rồi là những vấn đề về môi trường sinh thái vân vân, rồi vấn đề kiến trúc trong đô thị lịch sử vân vân.
Tôi nghĩ rằng đây là một trong nội dung mà các nhà khoa học quốc tế trong nước đều đưa ra.
Và cái quan trọng nhất mà những người ta đưa ra vẫn là những về xây dựng nhà cao tầng như thế nào ở hai đô thị lớn này.
Tôi cũng đã nói là nhà cao tầng không lỗi gì và phải nói là chúng ta làm thế nào để nghiên cứu tổ chức không gian kiến trúc nhà cao tầng.
Không chỉ đơn lẻ mà một tổ hợp cái không gian kiến trúc thế nào.
Nó tạo nên điểm nhấn đô thị, nó tạo nên cảnh quan hiện đại.
Và cái quan trọng là người dân sống trong khu đô thị đấy phải hưởng được tất cả những cái vấn đề văn minh.
Cũng như là tất cả những cái lợi ích mà đô thị mang lại cho chúng ta.
Trong cuộc hội thảo quốc tế về quy hoạch không gian kiến trúc đô thị mới đây tại Hà Nội.
Các chuyên gia về kiến trúc trên thế giới cũng đã chỉ ra tầm quan trọng của quy hoạch.
Đưa ra những kinh nghiệm ở các nước.
Như Anh, Nhật, Pháp, Singapore.
Cho thấy vấn đề cảnh quan đô thị và kiến trúc hạ tầng rất quan trọng.
Đối với đô thị lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó vấn đề quan trọng hiện nay là liên quan đến kiến trúc quy hoạch và xây dựng theo quy hoạch.
Chúng ta cần phải tổ chức được không gian đô thị vừa hiện đại, vừa có bản sắc riêng.
Tuân thủ mật độ xây dựng, mật độ cảnh quan cây xanh, mặt nước, mật độ cư trú.
Và quan trọng là vấn đề kết nối giao thông.
Nếu giải quyết tốt được những vấn đề trên sẽ đáp ứng được yêu cầu của đô thị.
Nhu cầu của người dân, đồng thời tạo nên bản sắc riêng cho thủ đô.
chúng ta cần phải tổ chức được không gian đô thị vừa có bản sắc riêng mật độ cư trú
Cái quan trọng người ta yêu cầu là phải kết nối hệ thống hạ tầng đô thị. Tôi nghĩ rằng là hiện nay là nếu chúng ta cứ xây dựng liên đơn lẻ từng nhà cao tầng một rồi là lấy những miếng đất nhỏ lẻ để xây dựng thì tôi nghĩ cái đấy có lẽ là không phải cái hướng đi, mà chúng ta phải có một cái tổ hợp cái không gian để tạo nên cái khu đất đủ rộng và nó phải là cái khu đất.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng đưa ra nhiều giải pháp nhằm khắc phục những bất cập trong việc phát triển đô thị hiện nay.
Như công tác lập quy hoạch cần đề ra được các mục tiêu cơ bản nhằm tổ chức không gian chặt chẽ.
Mật độ xây dựng, hệ.
Số sử dụng đất cần được quan tâm, tránh tình trạng quá tải về hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Không xây dựng nhà cao tầng tràn lan mà cần lựa chọn những khu vực thích hợp trong thành phố cho việc xây dựng tập trung nhà cao tầng.
Tôi cho rằng là trong những cái dự án chúng tôi đang nghiên cứu tại Việt Nam.
Thì chúng ta thấy rằng là thậm chí chỉ cần gia tăng một cái dân số rất là nhỏ, khoảng 10% chẳng hạn.
Thì chúng ta đã đủ cái quy mô vốn và khai thác đất đai để chúng ta cải tạo và tái định cư tại chỗ cho người dân.
Tất cả những ngôi nhà thấp tầng.
Và xây dựng một đô thị mới xanh hơn, chất lượng cuộc sống tốt hơn.
Có nhiều tiện ích giáo dục, y tế cho người dân hơn và hoàn toàn là hạ tầng giao thông vẫn có thể là gánh được.
Xây dựng nhà cao tầng trong cái đô thị chúng ta phải có giải pháp.
Cái quan trọng giải pháp là gì?
Là tổ chức cái không gian đô thị hiện đại có bản sắc nhưng mà phải là điểm nhấn đô thị.
Đấy là cái sự văn minh của những đô thị lớn thì chúng ta phải.
Tập trung.
Nhưng tập trung ở đấy là chúng ta phải tính đến mật độ cư trú, mật độ xây dựng.
Chúng ta phải tính đến tất cả những vấn đề cảnh quan của nó.
Rồi chẳng hạn như là cây xanh, rồi mặt nước, rồi chỗ đỗ xe, rồi tất cả những hạ tầng.
Để làm sao các khu đô thị đấy đủ cái điều kiện và chất lượng sống cho đô thị.
Nhưng quan trọng tôi muốn nhắc lại là phải kết nối được cái giao thông tốt nhất.
Đấy là những cái quan trọng nhất trong cái việc xây dựng các khu đô thị của chúng ta.
Có thể khẳng định mô hình đô thị nén là giải pháp đúng đắn.
Góp phần quan trọng trong việc phát triển các đô thị bền vững.
Nếu kiểm soát được chặt chẽ các chỉ tiêu quy hoạch, đảm bảo hệ thống giao thông.
Cây xanh, các khu công cộng tại các khu đô thị, đồng thời quản lý chặt chẽ việc xây dựng các nhà cao tầng.
Theo các quy hoạch được phê duyệt thì việc xây dựng một đô thị bền vững tại Hà Nội nói riêng.
Và Việt Nam nói chung mới phát huy được hiệu quả mà mô hình này đem lại.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.